các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày 1 tháng 3, ông Nguyễn Hữu Luật, trưởng phòng giáo dục và đào tạo thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Phòng đã cử đoàn kiểm tra trường tiểu học quốc tế ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Việc thành lập đoàn kiểm tra sau khi đơn vị nắm được thông tin từ phụ huynh, báo chí.
Phản ánh về suất cơm trưa dành cho học sinh chỉ có trứng, rau và canh.
Trong báo cáo, nhà trường xin rút kinh nghiệm, tiếp thu phản ánh và báo cáo với hội đồng quản trị để khắc phục sớm nhất.
Cùng ngày, ông Trương Quang Lương, Chủ tịch Hội đồng thành viên, Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Yến Ngân.
Công ty Yến Ngân, chủ sở hữu trường tiểu học quốc tế cũng đã lên tiếng xung quanh bữa cơm trưa như cho người giảm cân xôn xao dư luận.
Theo ông, nhà trường thu mỗi em học sinh bán chú 2,8 triệu đồng một tháng.
Trong đó, 2.250.000 đồng bao gồm học phí, điện nước, học năng khiếu, tiếng Anh với giáo viên người nước ngoài.
Bơi, wifi, khấu hao cơ sở vật chất.
Đối với khoản tiền 550 đồng còn lại.
Nhà trường sử dụng cho ba bữa ăn: sáng, trưa, xế và sữa uống.
Trung bình mỗi ngày khoảng 25 đồng một em.
Trong đó bữa ăn trưa chỉ 13 đồng.
Khẩu phần ăn hàng ngày của học sinh là do hội đồng quản trị phê duyệt và quyết định.
Ban giám hiệu nhận thấy các bữa ăn hàng ngày đảm bảo đầy đủ dinh dưỡng.
Lý giải khẩu phần ăn như cho người giảm cân lan truyền trên mạng xã hội.
Theo ông Lương, trưa ngày 29 tháng 2, do chồng của cô bếp trưởng mất nên bàn giao công việc cho cô bếp phó.
Tuy nhiên, trong quá trình bàn giao, cô bếp trưởng không nhắc nhở cô bếp phó nên đã gọi thức ăn có phần hụt đi một chút.
Nhưng chủ yếu là thiếu rau, còn thịt chiên kèm với trứng không thiếu.
Cũng theo vị này, suốt 15 năm qua, nhà trường không hề xảy ra điều tương tự và chưa từng bị xử lý vì vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Trước đó không lâu, phụ huynh trường trung học cơ sở Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội.
Cũng bức xúc khi suất ăn bán trú giá 32.000 đồng nhưng chỉ lèo tèo thức ăn với nguyên vật liệu.
Nhập vào khoảng từ 5 đến 6 nghìn đồng.
Trước sự việc trên, ban giám hiệu trường bày tỏ nhiều lời hứa về việc cải thiện chất lượng suất ăn cho học sinh.
Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, quận Hà Đông đã tổ chức cuộc họp với công ty chế biến suất ăn Hoa Sữa.
Công ty Hoa Sữa và đại diện phụ huynh học sinh để giải đáp những thắc mắc băn khoăn của phụ huynh học sinh.
Liên quan đến sự việc suất ăn 32.000 đồng nhưng quá lèo tèo.
Giải thích lý do chọn công ty hoa sữa làm nhà cung cấp suất ăn bán trú cho học sinh.
Bà Hoàng Thị Thu Trinh, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa cho biết.
Trước khi chọn đơn vị cung cấp, nhà trường đã tiến hành tham khảo, trải nghiệm ở nhiều trường học trên địa bàn.
Cũng như tìm hiểu nhiều công ty.
Căn cứ tiêu chí là một đơn vị có đầy đủ giấy tờ pháp lý, tin cậy trong việc đảm bảo chất lượng.
Số lượng suất ăn cũng như vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ban giám hiệu phụ huynh học sinh thời điểm đó đã thống nhất ký kết với công ty Hoa Sữa.
Việc ký kết hợp đồng được thực hiện hàng năm.
Công ty Hoa Sữa đã đầu tư toàn bộ cơ sở vật chất, bếp ăn, bàn ghế và nhân sự cho bếp ăn của trường.
Khi đã có bếp ăn, trường lập đầy đủ kế hoạch, phân công nhân sự quản lý về thực đơn.
Kiểm tra thực phẩm đầu vào, chế biến, chia suất ăn.
Năm học 2022-2023, suất ăn của học sinh giá 30.000 trên một suất.
Năm học 2023-2024, do biến động giá cả nên suất ăn tăng lên thành 32.000 đồng trên một suất.
Theo hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, ngày 11 tháng 10.
Bếp ăn đã xảy ra sai sót về định lượng suất ăn, đó là thiếu phần cá chiên.
Nhà trường đã thông báo lại với công ty hoa sữa và ngay lập tức công ty điều chỉnh suất ăn.
Đồng thời cử người về giám sát.
Ngày 16 tháng 10, công ty nhận trách nhiệm thay đổi bếp trưởng và hai bếp phó.
Theo nhu cầu của phụ huynh, công ty Hoa Sữa thông tin giá thành suất ăn khi bóc tách từng phần chi phí.
Cụ thể như sau: thực phẩm 24.820 đồng, nhân công 3.300 đồng, điện nước 230 đồng.
Khấu hao tài sản 500 đồng.
VAT 2.560 đồng, vệ sinh 320 đồng, tổng chi phí khác là 7.180 đồng, lãi dự kiến là 270 đồng.
Đại diện đơn vị cung cấp suất ăn, ông Vũ Thanh Bình, Phó Giám đốc Công ty Hoa Sữa.
Gửi lời xin lỗi đến ban giám hiệu và phụ huynh học sinh.
Theo ông Bình, sự việc rất đáng tiếc.
Ngoài mong muốn của chúng tôi, chúng tôi đã chỉnh sửa và quyết định thay đầu bếp.
Ông Bình cho hay sự việc xảy ra do sơ suất của bếp khi nhận hàng.
Phía nhà cung cấp thực phẩm cho công ty Hoa Sữa giao thiếu 3,5 kg cá.
Nhưng phía bếp của công ty không cập nhật dẫn đến thiếu thực phẩm của học sinh.
Về việc này, nhà cung cấp có giải trình gửi công ty hoa sữa.
Theo phó giám đốc công ty Hoa Sữa, hôm đó chúng tôi đặt đơn vị cung cấp thực phẩm 30 kg cá.
Sau đó phát sinh thêm 2,5 kg nhưng họ chỉ giao 29 kg.
Phía bếp do thiếu trách nhiệm nên không kiểm soát dẫn đến sự việc đáng tiếc.
Chúng tôi đã sa thải nhân viên vô trách nhiệm, thay toàn bộ bếp trưởng và bếp phó để không lặp lại tình trạng trên.
Trước giải trình của nhà trường và đơn vị cung cấp suất ăn bán trú.
Đại diện ban phụ huynh học sinh các lớp có mặt tại cuộc họp đã thẳng thắn bày tỏ ý kiến và những băn khoăn của mình.
Theo phụ huynh, tôi xin được hỏi bảng tính toán này dựa vào đâu và suất ăn thực tế của con tôi sử dụng hàng ngày là bao nhiêu?
Trách nhiệm thuộc về ai khi xảy ra sự cố này và nếu phụ huynh đi kiểm tra đột xuất lại phát hiện việc thiếu định lượng?
Thì nhà trường, đơn vị cung cấp sẽ xử lý thế nào?
Chúng tôi yêu cầu công ty hoa sữa trả lời văn bản về vấn đề này để toàn thể phụ huynh nắm được.
Một số ý kiến khác cho rằng với giá tiền như vậy, công ty hoa sữa phải tăng thêm định lượng.
Bỏ thực phẩm đông lạnh ra khỏi thực đơn và chỉ sử dụng những thực phẩm tươi sống, công khai thực đơn hàng tuần cho toàn thể phụ huynh.
Có bảng chi tiết về định lượng, đơn giá cũng như dinh dưỡng trong từng món ăn để đảm bảo sức khỏe cho học sinh.
Theo một phụ huynh khác, các con ăn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 10 tháng 10 mới phát hiện xảy ra sai sót.
Liệu trước đó có xảy ra điều gì không thì việc này ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của các con em chúng tôi.
Chúng tôi muốn làm rõ 24.800 cấu thành bữa ăn đó thế nào.
Chúng tôi không mong việc bếp trưởng, bếp phó mà đề nghị việc nhà trường thay đổi nhà cung cấp suất ăn.
Đây là một sự việc quá buồn, phụ huynh không cần biết công ty nào cung cấp suất ăn mà chỉ cần quan tâm đến định lượng.
Chất lượng suất ăn cho các con đã tương ứng với số tiền bỏ ra hay không?
Chúng tôi rất tin tưởng nhà trường, vì vậy để xảy ra sai sót thì.
Nhà trường phải chịu trách nhiệm.
Theo chúng tôi nắm được, suất ăn của học sinh không đảm bảo kéo dài cả tháng, chứ không chỉ ngày 11 tháng 10.
Kết thúc cuộc họp, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa tiếp thu toàn bộ ý kiến của phụ huynh học sinh.
Đồng thời thông tin, đối với bếp ăn, công ty cung cấp suất ăn sẽ nghiên cứu, nâng mức định lượng.
Chi tiết thực phẩm, số lượng, giá thành nhập và định lượng calo trong mỗi món ăn.
Sau đó gửi công khai cho phụ huynh.
Ngoài ra sẽ điều chỉnh thực đơn hàng tuần.
Ngay ngày mai, nhà trường sẽ lắp thêm camera ở những vị trí cần thiết trong bếp để giám sát bếp cũng như giám sát người ra vào.
Đối với công ty Hoa Sữa, đơn vị này sẽ tiếp tục nấu ăn cho học sinh nhưng bị thử thách đến hết tháng 10.
Nếu trong thời gian này công ty thực hiện ổn thì tiếp tục ký kết, nếu không nhà trường sẽ dừng ngay và tìm đối tác khác.
Theo hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, với phụ huynh, nhà trường không khuyến khích các vị kiểm tra từ khâu nhập thực phẩm.
Chế biến chế xuất ăn.
Tuy nhiên, trường thống nhất quy trình là phụ huynh đến trường kiểm tra đột xuất vẫn cần thông báo để cùng nhà trường kiểm tra bếp.
Tránh trường hợp người lạ trà trộn gây mất an toàn.
Điều cuối cùng, nhà trường xin chịu trách nhiệm trước sự việc đã xảy ra.
Sau khi nhận được phản ánh của phụ huynh, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đã phối hợp với trạm y tế phường Yên Nghĩa.
Tổ chức kiểm tra đột xuất để xác minh thông tin.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông, kết quả ghi nhận của đoàn kiểm tra tại thời điểm kiểm tra cho thấy.
Suất ăn theo phản ánh là suất ăn nằm trong thực đơn của nhà trường.
Thuộc tuần từ mùng 9 tháng 10 đến 12 tháng 10, các thông tin phản ánh của phụ huynh đã được nhà trường ghi nhận, tổ chức điều chỉnh.
Nhà trường cung cấp đầy đủ hồ sơ truy xuất nguồn gốc thực phẩm, đảm bảo các điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Thực hiện lưu mẫu thức ăn và kiểm thực 3 bước.
Hàng ngày nhà trường phối hợp với phụ huynh kiểm tra, theo dõi thực phẩm. Trước bức xúc của phụ huynh trường Trung học cơ sở Yên Nghĩa, Hà Đông, Hà Nội.
Về việc suất cơm bán trú 32.000 đồng của con không đảm bảo, không đủ no.
Phía nhà trường và đại diện phụ huynh học sinh đã làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và chế biến suất ăn Hoa Sữa.
Công ty xác nhận hôm đó do số lượng nhân viên ít, số lượng suất ăn nhiều, khoảng 500 suất.
Thời gian chia suất ngắn 30 phút để đảm bảo thức ăn nóng nên các suất ăn chưa đều nhau.
Báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo nêu rõ, các nhân viên chia thức ăn đã nhận lỗi về việc này.
Bên công ty đã tổ chức rút kinh nghiệm và nhận thiếu sót, cử bổ sung người để giám sát bếp ăn.
Nhà trường nhận lỗi chưa bố trí cán bộ giám sát trong khâu chia khẩu phần ăn.
Nhà trường yêu cầu công ty rút kinh nghiệm và tiếp tục cùng với nhà trường để đảm bảo bữa ăn cho học sinh.
Sau khi nắm bắt được thông tin, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hà Đông đề nghị nhà trường.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, chỉ đạo và giám sát bữa ăn bán trú.
Tuyệt đối không để tình trạng này diễn ra.
Đồng thời đề nghị nhà trường tiếp tục tổ chức họp giữa ba bên.
Đại diện nhà trường, ban đại diện cha mẹ học sinh, công ty hoa sữa để có cam kết và thống nhất chung.
Ban đại diện cha mẹ học sinh tiếp tục cử đại diện tham gia.
Phối hợp với nhà trường giám sát nguồn gốc, chất lượng, giá cả thực phẩm của các nhà cung cấp.
Bên cạnh đó, Phòng Giáo dục và Đào tạo phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra công tác bán trú trên toàn địa bàn quận.
Thưa quý vị, thực tế bữa ăn học đường vì chưa có sự chuẩn hóa và kiểm soát bằng quy chuẩn.
Nên bữa ăn học đường ở nhiều nơi vẫn chưa bảo đảm dinh dưỡng, an toàn thực phẩm.
Chưa có giá trị về giáo dục dinh dưỡng.
Mọi thông tin liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin chào và hẹn gặp quý vị trong những video tiếp theo.